Chủ tịch UBND tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh vừa ký quyết định về thiết lập cách ly y tế vùng có dịch COVID-19.
Đối với phường Tân Phú, thành phố Thủ Đức.
Theo đó, UBND tp Thủ Đức quyết định áp dụng thiết lập phong tỏa cách ly y tế vùng có dịch COVID-19.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ để phòng chống dịch COVID-19 đối với phường Tân Phú.
Phạm vi phong tỏa là toàn bộ địa bàn phường Tân Phú.
Bao gồm 6 khu phố, 47 tổ dân phố với 34.750 nhân khẩu.
Thời gian phong tỏa bắt đầu từ giờ ngày 6 tháng 7 cho đến khi có thông báo mới.
Trong thời gian áp dụng biện pháp phong tỏa cách ly y tế.
Người dân không được ra khỏi khu vực áp dụng biện pháp phong tỏa cách ly trừ nhân viên y tế.
Trường hợp thực hiện công vụ, các trường hợp khẩn cấp như cấp cứu, khám chữa bệnh và các trường hợp đặc biệt khác.
Trong trường hợp cá nhân không tuân thủ yêu cầu áp dụng biện pháp phong tỏa cách ly y tế.
Thì sẽ bị cưỡng chế thi hành theo đúng quy định của pháp luật.